Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự. Vừa qua tại trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Kinh Môn, huyện Kinh Môn, Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Hải Dương đã mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Nguyễn Thị Liên ở xã Thái Thịnh, huyện Kinh Môn về tội giết người.
Theo cáo trạng, do thù tức với chị dâu là Phạm Thị Hương ở cùng thôn, khoảng 15 giờ ngày 10 tháng 3 năm 2015, lợi dụng vợ chồng chị Hương đang ngủ, cháu Nguyễn Sương Sung sinh năm 2014 là con chị Hương và anh Tiến chơi một mình.
Liên đã bế cháu Sung vứt xuống giếng nước nhà hàng xóm. Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, người dân trong thôn phát hiện xác cháu Sung chết nổi lên mặt nước. Biết không thể che giấu được hành vi phạm tội của mình, Liên đã đến cơ quan công an đầu thú. Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Thị Liên 20 năm tù về tội giết người.

Giang đã lao vào chém khiến anh Giang trọng thương. Sau khi vụ việc xảy ra, công an thị xã Sầm Sơn đã tiến hành điều tra, bắt giữ được cả ba đối tượng nói trên. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Còn tại Quảng Ninh, Công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh vừa điều tra làm rõ ba đối tượng Đỗ Văn Hợi sinh năm 1979, trú tại phường Quảng Yên, thị xã Quảng Yên. Đối tượng này đã gây ra 14 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thị xã Quảng Yên và thành phố Uông Bí.
Vào khoảng 15 h.
Ngày 14 tháng 6.
Hai phụ nữ đang tham gia giao thông tại đoạn đường thuộc xã Sông Khoai, thị xã Quảng Yên.
Thì bị một đối tượng điều khiển xe mô tô cướp giật túi sách rồi bỏ chạy.
Từ trình báo của bị hại kết hợp với tài liệu chứng cứ trinh sát đã thu thập được.
Ngay buổi tối cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Đỗ Văn Hợi.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hợi khai nhận bản thân sử dụng xe mô tô gây ra tổng cộng 14 vụ cướp giật tài sản của người tham gia giao thông.
Trong đó chủ yếu là phụ nữ trên địa bàn thị xã Quảng Yên và thành phố Uông Bí.
Công an thị xã Quảng Yên đã thu hồi một số tài sản đối tượng đã cướp của các nạn nhân, hiện đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án.
Đề nghị những ai là bị hại trong các vụ án trên liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên để phối hợp đấu tranh xử lý tội phạm.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt quả tang một ổ cá độ bóng đá do đối tượng Võ Bảo Huy trú tại đường Đinh Tiên Hoàng, thành phố Buôn Ma Thuột tổ chức.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận đã cá độ bóng đá với một đối tượng tên Bi thông qua mạng internet.
Mỗi ngày, tên Bi nạp cho Huy 200 điểm, tương đương với 20 triệu đồng để cá độ bóng đá qua mạng.
Tối ngày 15 tháng 6, khi diễn ra trận đấu giữa hai đội Thái Lan và Myanmar tại quán cà phê số 140.
Đường Phan Bội Châu, thành phố Buôn Ma Thuột, Huy đứng ra tổ chức cá độ ăn tiền với một số đối tượng khác.
Thì bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bao vây bắt gọn, thu trên tay và trong người các đối tượng hơn 30 triệu đồng.
Cùng nhiều điện thoại di động là phương tiện liên quan đến việc cá độ.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Công an thành phố Quảng Ngãi đã ra quân tấn công trấn áp các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự các sự kiện lớn năm 2015 trên địa bàn.
Và ngay trong ngày đầu ra quân, Công an thành phố Quảng Ngãi đã phát hiện và xử lý nhiều vi phạm về an ninh trật tự.
Chủ động phòng ngừa, trấn áp tội phạm chuyên gây án vào ban đêm.
Lãnh đạo Công an thành phố Quảng Ngãi đã phát lệnh đồng loạt ra quân, triển khai tất cả các lực lượng.
Phối hợp với bảo vệ dân phố tại các xã phường trên địa bàn, tổ chức tuần tra, kiểm tra các khu vực trọng điểm.
Kịp thời phát hiện xử lý nhiều vi phạm trên lĩnh vực an ninh trật tự.
Việc tổng ra quân lần này có ý nghĩa rất lớn trong việc đảm bảo an ninh trật tự các sự kiện lớn trong năm 2015, đặc biệt là Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12. Mình đã chỉ đạo tốt cái việc là đồng loạt ra quân.
Đặc biệt là trong tối hôm nay thì thấy rằng cái việc mà trong cái việc chuẩn bị thì thấy rằng anh em chúng ta ra quân rất là chuẩn bị ra quân rất là chu đáo, và tôi cũng rất tin tưởng rằng đợt ra quân này đem lại nhiều kết quả.
Ngay sau lễ ra quân, hàng chục tổ công tác đã tổ chức kiểm tra các cơ sở kinh doanh như karaoke, khách sạn và cơ sở cho thuê lưu trú.
Qua đó, lực lượng công an đã phát hiện, xử lý nhiều cơ sở vi phạm trên lĩnh vực kinh doanh có điều kiện.
Đồng thời nhắc nhở, tuyên truyền việc chấp hành tốt pháp luật của nhà nước cho nhân dân.
Công phường đã tiến hành tuần tra kiểm tra thì phát hiện xử lý những trường hợp mà không đăng ký tạm trú, nhắc nhở cho sinh viên lưu trú trên các nhà trọ bình dân mình đăng ký tạm trú.
nhắc nhở cho sinh viên lưu trú
Bên cạnh đó, Công an thành phố Quảng Ngãi đã bố trí nhiều tổ công tác đặc biệt của cảnh sát hình sự.
Tổ chức mật phục trên tất cả các tuyến đường, chủ động trấn áp các loại tội phạm nguy hiểm.
Chuyên hoạt động về đêm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng qua, đội chống buôn lậu hàng giả.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Bắc Giang.
phối hợp cùng chiếc cục quản lý thị trường
Cục Quản lý thị trường tỉnh Bắc Giang, đội quản lý thị trường số 7 và chính quyền địa phương.
Đã tiến hành kiểm tra và phát hiện một cơ sở kinh doanh hàng tạp hóa mỹ phẩm.
Tại huyện Hiệp Hòa bày bán hàng nghìn hộp mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại cửa hàng kinh doanh mỹ phẩm Thanh Quyên do ông Nguyễn Xuân Hiển làm chủ.
Ở khu 2 thị trấn Thắng, huyện Hiệp Hòa, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Có hơn 1.100 hộp và chai mỹ phẩm ngoại nhập các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình kiểm tra, chủ cơ sở đã không hợp tác và không xuất trình giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng mỹ phẩm tại cơ sở kinh doanh của mình.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn phát hiện cửa hàng kinh doanh nhiều loại mỹ phẩm nhái.
Nhãn mác hàng hóa trong nước, chưa công bố tên sản phẩm.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Để làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tổ 8, phường Đoàn Kết, thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu đã xảy ra một vụ cháy do chập điện.
Khiến dãy nhà xưởng sản xuất chăn bông bị thiêu rụi.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lai Châu.
Đã điều 5 xe chữa cháy cùng hơn 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia chữa cháy. Đến 17 h 40 phút cùng ngày.
Đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại gì về người, tuy nhiên thiệt hại về tài sản là khoảng 400 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, mùa mưa đang đến kèm theo nhiều mối nguy hiểm như tai nạn gãy đổ cây cối.
Chập điện cháy nổ, rông lốc, sấm chấp đe dọa tính mạng đến tài sản.
Và nếu chúng ta không chủ động phòng tránh để giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất.
Tuy nhiên thì tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều người vẫn chọn việc câu cá giải trí.
Bất chấp trời mưa và ngay dưới đường lưới điện cao thế.
Với nhiều nguy hiểm rình rập. Phía trên có điện áp cao, nguy hiểm chết người, khu vực không câu cá.
Những biển cảnh báo như thế này được đặt cách nhau khoảng 20 mét.
Dọc con kênh nhỏ chạy dài theo tuyến đường xa lộ Hà Nội.
Từ quận 2 đến quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, nơi có đường lưới điện cao thế chạy giữa.
Tuy nhiên, vẫn có không ít người chọn nơi đây làm điểm câu cá thường xuyên vào mỗi buổi chiều.
Em với mấy bạn cũng đi chơi game mà cũng đi giao vậy chứ cũng sợ.
Chứ mà rủ câu cá vui quá đi chứ sợ gì đâu.
Bình thường đâu câu mình thấy em cũng câu chứ không sợ gì đó.
Bất chấp biển cảnh báo nguy hiểm, con người còn ngồi hàng giờ ở đây, thậm chí mặc cho trời mưa.
Mặc dù khu vực này không có nhiều cây cối tán cao rộng.
Không xảy ra việc ngã đổ cây dẫn đến các tai nạn.
Nhưng cũng không tránh khỏi các trường hợp sấm chớp, giông lốc, chập điện.
Đặc biệt ở khu vực đường điện cao thế.
Một tuần em câu ở này cũng khoảng từ 3 đến 4 lần.
Tại mưa mưa vậy cá nó nhiều nên mới đi câu thôi.
Ngại thì cũng ngại nhưng mà thấy người ta câu nhiều thì mình cũng câu thôi.
Cũng không có để ý mấy đó.
Thực tế, các trường hợp tai nạn do câu cá ở gần đường điện đã xảy ra.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, cũng ở khu vực dọc tuyến kênh này.
Nạn nhân là anh Nguyễn Hữu Đức, câu cá trong hành lang an toàn lưới điện cao áp.
Vô ý để cần câu và dây câu vi phạm khoảng cách an toàn gây phóng điện.
Dù đã được điều trị, nhưng do tổn thương nghiêm trọng nên anh Đức đã tử vong sau đó.
Tai nạn sinh hoạt ở nơi công cộng thì chúng ta có cái dạng bệnh nhân bị vào với cái tai nạn về điện.
Là khi mà đứng ở dưới cột điện lúc mà mưa to sấm chớp.
Hoặc là chơi ở gần cái đường điện mà nhất là điện cao thế.
Hoặc là câu cá ở gần cái nơi có dây điện và có những trường hợp thì vào sớm.
Và đặc biệt là đã được sơ cứu.
Đúng cách ở cái nơi xảy ra tai nạn thì vào với chúng tôi thì có thể cứu sống được nạn nhân.
Nhưng mà cũng có những trường hợp là bệnh nhân vào muộn.
Hoặc là không được cái cấp cứu đúng mức ở cái nơi xảy ra tai nạn thì vào thì không cứu được bệnh nhân.
Những tai nạn trên phần lớn xuất phát từ sự chủ quan của người dân.
Trong việc vui chơi sinh hoạt gần các khu vực có nguy cơ cao về tai nạn điện.
Do đó, bên cạnh công tác khắc phục sửa chữa.
Nâng cao chất lượng an toàn cho hệ thống lưới điện.
Được ngành điện, các cấp chính quyền, ngành chức năng tích cực nâng cao và tuyên truyền rộng rãi.
Cao điểm là vào mùa mưa bão thì vẫn cần sự chủ động phối hợp của người dân, nâng cao hiểu biết.
Tránh lơ là, thờ ơ trong việc phòng chống các nguy cơ mất an toàn về điện.
Không để xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Để kịp thời ứng phó với việc biến đổi khí hậu và phòng chống lụt bão.
Cứu nạn cứu hộ trên sông trước mùa mưa bão.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Hải Phòng đã chủ động phối hợp chặt chẽ.
Với các đơn vị chức năng tổ chức diễn tập phương án về công tác cứu nạn cứu hộ trên tuyến sông Cấm Hải Phòng.
Với tình huống giả định tại bến phà Máy Trai.
Đến giữa sông, một chiếc phà đang chở 40 hành khách và 15 xe máy bất ngờ bị hỏng máy.
Không khắc phục được, mất chủ động và bị trôi giạt xuống hạ lưu.
Cùng lúc đó, tàu cao tốc chạy trên luồng đã va chạm vào nhau làm phà khách lệch nghiêng.
Một số hành khách bị ngã xuống sông do đã mặc áo phao và cầm các dụng cụ nổi.
Nên các hành khách này vẫn nổi và trôi trên sông.
Các hành khách còn lại bị hoảng loạn.
Cùng lúc đó dầu trong két trên phà tràn ra, khu vực hầm máy sau đó bùng cháy.
Sau khi phát hiện có tín hiệu cấp cứu, lực lượng phòng cháy.
Lực lượng phòng cảnh sát đường thủy công an thành phố Hải Phòng đã điều động 5 xuồng.
Và hai tàu công suất 100 mã lực trở lên.
Và trên 20 cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Đã tổ chức cứu nạn cứu hộ cùng với thủy thủ dập lửa, di chuyển hành khách về nơi an toàn.
Buổi tập được diễn ra an toàn, đúc rút được nhiều bài học kinh nghiệm.
Cho lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Hải Phòng.
Trong công tác phòng chống biến đổi khí hậu, phòng chống lụt bão, cứu nạn cứu hộ đạt hiệu quả cao.
Có thể nói, mạng xã hội đã và đang đặt ra những thách thức lớn với người làm báo.
Để giữ gìn đạo đức và thúc đẩy trách nhiệm xã hội của báo chí trong kỷ nguyên số.
Bên cạnh việc quản lý nghiêm bằng pháp luật trong hoạt động báo chí.
Cần phải tuyên truyền, bồi dưỡng kiến thức, nâng cao nhận thức của phóng viên, biên tập viên.
Hình thành cơ chế tự điều chỉnh trong việc thực hiện các quy phạm đạo đức nghề báo.
Tiếp tục với những tin tức khác, theo quy định của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Thời gian tuyển sinh vào các lớp đầu cấp của các trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Năm học 2015-2016 được áp dụng thống nhất trên toàn thành phố là từ ngày 1 đến ngày 15 tháng 7 năm 2015.
Sở Giáo dục Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường tuyệt đối không tổ chức tuyển sinh trước thời gian quy định.
Sau ngày 15 tháng 7 năm 2015, những trường tuyển chưa đủ chỉ tiêu có trách nhiệm báo cáo.
Phòng Giáo dục Đào tạo quận, huyện, thị xã căn cứ vào tình hình cụ thể của từng trường.
Phòng Giáo dục Đào tạo cho phép các trường tuyển bổ sung học sinh cho đủ chỉ tiêu.
Thời gian tuyển bổ sung từ ngày 17 tháng 7 đến ngày 19 tháng 7 năm 2015.
Hiện nay, kế hoạch tuyển sinh của từng trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở năm học.
Tại 30 quận, huyện, thị xã đã được công bố công khai trên mạng của ngành giáo dục và tại địa phương.
Phụ huynh có thể tra cứu chỉ tiêu, điều kiện, thời gian, tuyến tuyển sinh để thuận tiện cho việc làm thủ tục tuyển sinh.
Thưa quý vị, được ví như những chiếc điều hòa của tự nhiên.
Các khu du lịch sông suối trên địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Được xem là những điểm nghỉ ngơi lý tưởng trong đợt nắng.
Và từ đầu mùa, các điểm du lịch này liên tục thu hút một lượng lớn khách đến nghỉ dưỡng.
Và do các khu du lịch đều nằm dọc các suối đá khiến cho nguy cơ mất an toàn rất cao.
Nên điều này đặt ra yêu cầu với ngành du lịch của địa phương.
Cần nâng cao chất lượng dịch vụ, nhất là vệ sinh an toàn thực phẩm và an toàn cho du khách.
Khu du lịch sinh thái Suối Voi, xã Lộc Tiến là điểm du lịch đầu tiên trên địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đưa vào khai thác loại hình du lịch sông suối.
Nằm giữa cánh rừng tự nhiên và hoàn toàn tách biệt bởi những đợt nắng nóng của mùa hè.
Đó là lý do mà nhiều du khách lựa chọn các điểm du lịch có khí hậu mát mẻ như thế này.
Để nghỉ ngơi cùng với gia đình trong mùa hè năm nay.
Nếu như những năm trước, lượng khách chủ yếu tập trung vào các dịp nghỉ lễ hoặc ngày cuối tuần.
Thì thời gian gần đây thời tiết oi bức nên lượng khách còn rất đông vào các ngày trong tuần.
Tại các khu du lịch lớn vào những ngày cao điểm nắng nóng có thể đón gần 2.000 lượt khách mỗi ngày.
Chính vì vậy, để đảm bảo an toàn cho du khách, do các suối đá ở đây trải dài có độ dốc trơn trượt.
Và mực nước ở các hồ tắm khá sâu.
Trong khi đó, du khách có rất nhiều trẻ em, vì vậy ban quản lý các khu du lịch đã tăng cường thêm bảo vệ trực ở các chòi canh, lưu ý và cảnh báo.